Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất thành phố Hà Nội cho phép các tuyến xe buýt thường.
Được sử dụng làn đường dành riêng của tuyến xe buýt nhanh từ 4 giờ cho đến 23 giờ hàng ngày.
Và đề xuất này được đưa ra khoảng một năm sau khi tuyến xe buýt hiện đại này.
Chính thức hoạt động phục vụ nhu cầu của người dân tuyến Kim Mã Yên Nghĩa.
Tuy nhiên, chuyện cho đi chung đường này thể hiện điều gì?
Chúng ta hãy cùng trao đổi với tiến sĩ chuyên gia giao thông đô thị Lê Đỗ Mười.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị và tiến sĩ chúng ta hãy cùng xem một clip ngắn ngay sau đây.
Đây là hình ảnh những chiếc xe buýt hiện đại tốc độ cao chạy trên làn đường dành riêng.
Theo quy định, không phương tiện tham gia giao thông nào khác được đi cùng.
Dù giao thông đô thị luôn trong tình trạng ùn ứ, nhất là vào giờ cao điểm.
Và đương nhiên, vì đường tắc nên các làn đường dành riêng.
Đôi khi vẫn được người điều khiển các phương tiện tham gia giao thông tận dụng.
Sau một năm hoạt động, sự không hiệu quả của loại hình giao thông thông minh lộ rõ.
Khi số xe chống ngày càng nhiều.
Độ di chuyển không đạt như kỳ vọng.
Mới đây, Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị.
Đã đưa ra đề xuất cho người điều khiển phương tiện giao thông.
Sử dụng chung làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh BRT.
Vào một số khung giờ nhất định trong ngày.
Nhiều chuyên gia cho rằng đề xuất này có thể coi là thất bại ban đầu.
Của loại hình xe buýt nhanh này tại Hà Nội.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Công Minh, chuyên gia nghiên cứu về giao thông đô thị.
Thuộc trường Đại học Bách khoa Tp Hcm cho rằng.
Làn dành riêng cho buýt nhanh mà để các phương tiện khác đi vào.
Sẽ mất ý nghĩa ban đầu của BRT, khi đó nó trở thành tuyến buýt bình thường.
Và chắc chắn sẽ không hấp dẫn.
Để có các phương tiện khác đi vào làn BRT là sự thất bại.
Càng nhiều phương tiện đi, thất bại càng lớn hơn.
Còn theo tiến sĩ Đinh Thị Thanh Bình, trường Đại học Giao thông Vận tải.
Thì cho rằng việc xe buýt thường đi vào làn của BRT.
Có thể giảm được phần nào tình trạng ùn ứ trước các nút giao thông.
Với điều kiện là các phương tiện khác không lấn làn của BRT.
Với tình trạng giao thông hiện nay, xe buýt thường đi vào làn BRT.
Không tạo nên nhiều thay đổi.
Cùng với việc đi cùng trong một số khung giờ.
Trung tâm này còn đề xuất thành phố xén vỉa hè.
Để di chuyển 10 điểm dừng xe buýt tiếp cận với nhà chờ BRT.
Giảm khoảng cách đi bộ của hành khách.
Trung chuyển với xe buýt thường xuống dưới 100 m.
Khi thông tin về việc làn đường dành riêng cho BRT cuối cùng.
Cũng có đề xuất cho các phương tiện khác đi chung vào một số khung giờ.
Ý kiến của ông là như thế nào ạ?
Cái này cũng là một cái ý tưởng đề xuất mới của tất cả các chuyên gia.
Một số người dân đối với tuyến làn đường dành riêng cho xe buýt BRT này.
Đứng dưới góc độ một nhà chuyên gia và đứng dưới góc độ một cái nghiên cứu.
Sâu về giao thông Hà Nội.
Thì theo tôi nghĩ thì cái mà để cho làn đường dành riêng của BRT.
Mà cho các phương tiện khác đi vào thì nó mất cái tính hẳn của cái tuyến BRT.
Theo tôi nghĩ là cái này chúng ta cần phải nghiên cứu và phải thí điểm cụ thể.
Từ đó đúc rút ra cái kinh nghiệm và đúc rút ra thực tế.
Thì chúng ta mới vận hành khai thác thử.
Nhưng với một cái chuyên gia, với góc nhìn một chuyên gia đô thị.
Và với cái kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Thì theo tôi nghĩ là không nên cho đi chung.
Vì nó khai thác không còn hiệu quả cái tuyến BT này nữa.
Có ý kiến cho rằng trong bối cảnh giao thông của Hà Nội còn nhiều khó khăn.
Khi mà chúng ta có quá nhiều các công trình chậm tiến độ.
Thì liệu đề xuất này của Hà Nội có sớm quá không khi mà triển khai cái tuyến BRT này?
Theo tôi nghĩ thì cái khi Hà Nội bắt tay vào đầu tư cái tuyến BRT này.
Thì không phải là quá trễ mà là quá muộn.
So với cái mà hoạch định của một cái quy hoạch giao thông đô thị Hà Nội.
Từ những năm 98, Hà Nội đã quy hoạch có những tuyến BRT.
Vào tuyến tàu điện ngầm và tuyến tàu điện trên cao.
Nhưng mãi đến khi chúng ta tập trung đầu tư.
Thì mãi đến BAT, mãi đến 2017 chúng ta mới đưa vào khai thác.
Và cũng phải nhìn nhận lại.
Sau một năm khi chúng ta khai thác thì tuyến BRT đã mang lại một số kết quả tương đối là khả quan.
Theo cái báo cáo của trung tâm và cũng báo cáo của Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Thì tuyến xe buýt được khai thác từ năm 2017 đến nay thì tăng trưởng đều.
Quan trọng nhất là cái tuyến buýt của BRT là một trong những cái tuyến.
Mà có cái lượng vé tháng và lượng vé lượt cao nhất trong cái mạng lưới xe buýt hiện nay của Hà Nội.
Nhìn nhận như thế để tôi nói cái thành quả đạt được.
Của những cái năm vừa trong một năm vừa qua khi đưa vào khai thác ấy.
Thì chúng ta nhìn nhận lại là cái hướng đầu tư cho BAT.
Là đúng. Nhưng mà cái khai thác, quản lý và vận hành.
Cũng như quản lý cái tuyến để cho đồng bộ thì như thế nào.
Thì cái đấy mới là cái cần để chúng ta hiệu chỉnh.
Mà chúng ta điều chỉnh cho phù hợp với cái nhu cầu.
Và cũng đáp ứng trong cái tương lai của một cái đô thị hiện đại và văn minh.
Thực tế là có rất nhiều người rất là ủng hộ tuyến xe buýt BRT.
Vì đây là một phương tiện thông minh dành cho đô thị hiện đại.
Và họ chờ đợi một tương lai tươi sáng dù còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng hơn một năm trôi qua thì dường như là cái tuyến BRT.
Vẫn đứng yên.
Ở cái tư thế khởi động ạ.
Thực ra đứng yên hay là khởi động thì tôi cái này nó cũng khó mà đánh giá được.
Về một cái loại hình phương tiện vận tải mới.
Mà là một trong những cái tuyến đầu tiên ở Việt Nam.
Qua cái số liệu của trung tâm và qua số liệu của một số những cái quản lý.
Mà đã công bố ấy, thì với cái lượng hành khách.
Mà bình quân cả năm ấy là khoảng 40,1 triệu khách một lượt.
Và cái mà giờ cao điểm ấy, thì khoảng 68,8 khách một lượt.
Và giờ thấp điểm là khoảng 30,7 khách một lượt.
Thì cái tuyến buýt này đạt hiệu quả tương đối cao.
Như thế thì không thể nói nó là dẫm chân tại chỗ.
Nó có phát triển nhưng mà phát triển để đúng mong đợi và đúng kỳ vọng.
Để chúng ta tần suất đưa vào đúng như cái tần suất thiết kế khoảng 2-3 phút một lượt.
Thì cái đấy thì nó cũng là do cái hạ tầng chúng ta chưa đáp ứng được.
Dẫn đến là nó cũng rất khó để chúng ta nói nó đạt được cái đúng cái nguyện vọng của người dân.
Cũng như đạt được đúng nguyện vọng của các chuyên gia được đưa ra khi đưa cái tuyến vào khai thác.
Sau một năm vận hành tuyến buýt nhanh BRT.
Đạt khoảng 125 lượt xe.
Trong đó khách bình quân giờ cao điểm.
Lượng hành khách vận chuyển đạt 68,8 hành khách một lượt.
Những tháng cuối năm đã đạt bình quân 86,3 hành khách một lượt.
Nhiều lượt xe vào giờ cao điểm đạt tới 95 đến 110 hành khách một lượt xe.
Mặc dù tuyến BRT 01 vận hành theo làn đường riêng.
Chỉ có sơn kẻ vạch.
Một số nút giao thông do lượng phương tiện tham gia lưu thông cao.
Đồng thời ý thức người dân chưa cao.
Vẫn đi vào làn đường riêng.
Đặc biệt trong cung giờ cao điểm.
Các phương tiện khác đi vào làn BRT khá phổ biến.
Trước ý tưởng chung đường BRT với các tuyến buýt thường.
Hiện cũng có nhiều ý kiến từ phía người dân.
Đường thì chen chúc mà cái đường của xe buýt nhanh đấy thì lại cứ để không, nhất là cái giờ này.
Trời, tôi ngồi trên xe buýt thường tôi thấy sốt ruột lắm.

Giờ không phải.
theo cô thì xe buýt thường không
Tắc đường quá tốt thì lên cho.
Xe buýt kia đi vào.
Mấy. Các xe khác thì không.
Xe buýt thì nên cho người ta đi. Đi thì đi làm sao được, đường nó chật như thế, sao mà đi được. Theo cô thì các xe buýt thường thu hiện nay có nên thay vào xe buýt nhanh hay không? Xe buýt thường á? Xe buýt nhanh không? Không thay. Cứ xe buýt thường vẫn cứ thế đi thôi. Tại sao? Ừ, nói chung là cô cũng chưa đi buýt nhanh bao giờ nên cô không thích.
Vào cái làn đường xe buýt riêng BRT.
Thành phố từ tàu điện ngầm.
Đến tàu điện trên cao, đến mạng.
Xe buýt và đến các tuyến BRT khác mở ra.
Thì lúc đấy chúng ta mới khẳng định được.
Là vận tải cộng khối lượng lớn có thể.
Thu hút và thay đổi được.
Cái phương tiện cá nhân hay không.
Theo phân tích của ông thì việc cho.
Các cái tuyến xe buýt thường đi vào làn đường.
Của tuyến xe buýt BRT.
Thì liệu có ảnh hưởng gì đến cái cục diện giao thông không?
Và rõ ràng.
Là cái quy trình đón trả khách.
Của hai loại hình này là khác nhau ạ.
Thực ra cái ý tưởng mà chúng ta mà.
Một số chuyên gia và một số nhà quản lý.
Đang đề xuất là cho cái xe buýt thường.
Chạy thí điểm vào cái.
Làn BAT thì hiện nay.
Đấy nó mới là ý tưởng. Hai cái quy trình.
Vận hành khai thác của BAT và buýt thường khác.
Hoàn toàn nhau. Ở BAT ở đây chúng ta.
Mở cửa bên trái, còn buýt thường chúng ta mở cửa.
Bên phải. Và cái ke ga của.
Xe buýt BRT cao hơn buýt thường.
Ở đây chắc cái ý tưởng mà mọi người đề xuất.
Là chạy thì chạy cùng làn thôi, còn đón khách.
Thì chúng ta vẫn phải ra vào điểm chờ đón khách.
Của buýt thường. Vì thế thì nó.
Rất bất hợp lý khi ra vào.
Thì cũng gây thêm ùn tắc theo tôi.
Theo như ý kiến của bản thân tôi.
Thì chúng ta nên cho vận hành.
Khai thác thử. Nhưng mà cái này chắc chắn.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến.
Cái khả năng khai thác của BAT và như thế.
Cái tuyến BRT không còn là đúng chức năng của BRT.
Nữa mà sẽ trở thành buýt thường và như thế.
Thì cái đầu tư.
Cũng như cái kỳ vọng của chúng ta.
Hoàn toàn không còn.
Khi đưa một tuyến BRT hiện đại.
Khác với các cái phương tiện khác hiện nay.
Vào sử dụng thì liệu có bị.
Lạc lõng quá không? Qua đánh giá một năm qua.
Chúng ta thấy BT hoàn toàn không lạc lõng.
Với các phương tiện khác. Nó tạo một cái kết nối.
Từ cái trục xương sống đấy, BAT là trục xương sống.
Và các tuyến buýt thường cũng như là.
Các loại hình vận tải công cộng khác kết nối với.
BAT, ví dụ như taxi thì thực sự.
Để có khẳng định lại.
Cái tuyến BRT có tạo.
Thành một cái trục xương sống không.
Và có tạo được một cái kết nối hoàn thiện không?
Thì chúng ta phải đợi khi mà chúng ta hoàn thiện.
Cơ bản cái mạng lưới hạ tầng.
Cũng như là mạng lưới về vận tải công cộng của Hà Nội.
Trong tương lai thì lúc đấy thì sẽ.
Kết nối một cách nó.
Phù hợp hơn, nó hài hòa hơn. Còn đến bây giờ.
Thì tạm thời để đưa thang điểm chấm.
Chúng ta thấy BIT đang kết nối nó.
Khoảng đạt được cái ngưỡng cửa ngưỡng.
Điểm trung bình khoảng 5 đến 6 điểm.
Thì qua đánh giá cá nhân của tôi.
Thì tôi đánh giá là BIT đã mang lại.
Một số cái hiệu quả tích cực.
Thì bên cạnh những cái tích cực đấy.
Thì cũng có một số những cái nó tiêu cực.
Ở đây chúng ta cũng phải nói đến là cái suất đầu tư.
Nó tương đối cao.
Mà khi chúng ta vận hành khai thác thử.
Để chúng ta làm thí điểm một cái tuyến.
Rồi để dẫn đến cái quản lý quy trình quản lý khai thác.
Chúng ta chưa phù hợp, chúng ta phải vừa làm.
Và vừa điều chỉnh. Và một số những cái.
Mà tích hợp như cái vé thông minh chúng ta chưa có.
Dẫn đến là toàn bộ mạng chúng ta khai thác.
Không hiệu quả. Thì đây là một số những cái.
Mà các cơ quan chức năng cũng như là.
Các cơ quan quản lý trực tiếp.
Trực tiếp là Tổng công ty Vận tải Hà Nội đang khắc phục.
Và dần dần thì tôi nghĩ đến năm 2018.
hai nghìn mười tám và đến hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thì những cái điểm yếu này.
Sẽ được khắc phục và chúng ta sẽ kỳ vọng.
Trong một cái tương lai sớm hơn.
Hà Nội sau 2020 sẽ phát triển.
Mạng lưới vận tải công cộng khối lượng lớn một cách đồng bộ.
Và sẽ giúp cho người dân giảm thiểu.
Những cái chuyến đi phát sinh bằng phương tiện cá nhân.
Và cái thời gian ùn tắc nó sẽ.
Được giảm đi. Vậy theo ông, chúng ta cần có.
Giải pháp như thế nào để khai thác hiệu quả?
Nhất cái tuyến xe buýt BRT ạ.
Như tôi đã trả lời câu hỏi ở trên ấy.
Nếu mà để khai thác hiệu quả tuyến BRT này.
Thì chúng ta phải.
nghĩa là chúng ta phải xây dựng lại
Một cái quy trình khai thác cho nó phù hợp.
Với đúng cái.
Hoàn cảnh mà của BIT đang khai thác.
Trên cái mạng lưới hạ tầng của Hà Nội hiện nay.
Mặt đường cắt ngang thì hạn hẹp.
Phương tiện giao thông cá nhân thì.
Phát triển quá nhiều. Cái thứ hai.
Hệ thống vé của BAT.
Và hệ thống vé của mạng lưới.
Bít thường thì chưa đồng bộ.
Thì một mặt khác nữa thì cái khả năng.
Tuyên truyền và cái khả năng mà để.
Cho người dân hiểu rõ hơn về sử dụng.
Mục đích của dụng.
Vận tải công cộng khối lượng lớn ở đây chúng ta nói là.
BAT vào xe buýt.
Thì cái này chúng ta cần phải có những giải pháp.
Phải có những cái chương trình.
Xây dựng một cách đồng bộ, giống như là các.
Tất cả các đề án hiện nay của tổng vận tải.
Đang đưa ra là cái quy hoạch về phát triển.
Mạng lưới vận tải công cộng bằng xe buýt cho Hà Nội.
Đến 2030 và một số loạt.
Cái đề án về cái quản lý về cái phương tiện.
Cá nhân để nhằm giảm thiểu.
Ô nhiễm môi trường của Hà Nội.
Trong được phê duyệt đến 2030.
Với những một chùm.
Giải pháp trong đề án đấy chúng ta phải triển khai đồng bộ.
Mà cái quyết liệt nhất.
Để mà khai thác hiệu quả.
Cái tuyến này theo tôi nghĩ là chúng ta phải.
Cái quy trình vận hành khai thác.
Chúng ta phải rà soát và chúng ta phải.
Xây dựng lại để cho nó phù hợp.
Với cái điều kiện hiện nay.
Thì từ đấy chúng ta.
Rút ra được những cái được.
Cái không để chúng ta tiếp tục khắc phục.
Những cái thiếu sót. Ví dụ như chúng ta hiện nay.
Chúng ta với những cái trong giờ cao điểm.
Thì hầu như xe buýt.
BAT gần như là hoạt động.
Giống như xe buýt thường.
Vì tần suất nó giãn cách tầm độ khoảng từ 10 đến.
mười năm đến thậm chí đến hai mươi phút
còn trong giờ thấp điểm thì chúng ta lại không có khách
Thì chúng ta đang khai thác từ 5 đến 10 phút.
Dẫn đến là cái thời gian đấy thì chúng ta phải có.
Những cái biện pháp.
Đặc biệt biện pháp đảm bảo an toàn.
Không cho phương tiện, đặc biệt phương tiện cá nhân đi vào làn đường.
Để chúng ta khai thác hiệu quả.
Và có những cái một số những cái nút giao thông ấy.
Thì chúng ta có cho những làn đường dành riêng.
Cho xe buýt mà không ảnh hưởng đến cái luồng giao thông khác.
Thì để tuyến xe buýt nhanh.
Thì mới khai thác hiệu quả được cái tuyến.
Thì đấy là một số những cái đề xuất.
Theo ý cá nhân của tôi.
Thì nó sẽ được khai thác hiệu quả hơn.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Giao thông thông minh hiện đại là điều.
Mà các đô thị đều hướng đến trong quá trình phát triển.
Tuy nhiên, các công trình hay là loại hình.
Giao thông đô thị trước khi thực hiện.
Sứ mệnh thông minh của mình.
Cần bảo đảm tiêu chí phù hợp với cơ sở hạ tầng hiện tại.
Nhu cầu của người dân. Dù gợi ý đi chung làn đường theo giờ chỉ là đề xuất.
Thế nhưng điều đó cũng buộc các cơ quan quản lý.
Phải nhìn nhận lại hiệu quả của loại hình này.
Và nhiều công trình khác.
Vì một khoản tiền không nhỏ đầu tư này.
Là từ tiền thuế của người dân.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Thân ái chào tạm biệt.